Ngày 11 tháng 4, thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết, khoa ngoại chấn thương chỉnh hình và thần kinh cột sống của bệnh viện đã tiếp nhận bệnh nhân nữ 68 tuổi, ngụ tại Đông Anh, Hà Nội, bị chó nhà hàng xóm tấn công.
Theo người nhà bệnh nhân cho biết, khi đang quét ngõ thì bất ngờ con chó nhà hàng xóm nặng hơn 20 kg lao ra tấn công.
Chó quá hung dữ, liên tục cắn vào vùng mặt và tay, chân, đặc biệt là vùng mặt khiến bệnh nhân bị thương rất nặng.
Gia đình đã đưa bà đến cơ sở y tế gần nhà để sơ cứu, sau đó bệnh nhân đã được chuyển đến khoa ngoại chấn thương chỉnh hình và thần kinh, cột sống để phẫu thuật.
Bác sĩ Vũ Giang An, khoa chấn thương chỉnh hình và thần kinh cột sống là người tiếp nhận và phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết.
Chúng tôi tiếp nhận bệnh nhân trong tình trạng bị chó cắn vào vùng mặt, các vết thương đều hở, chảy nhiều máu.
Vùng miệng thì rách toàn bộ môi dưới thông lên khoang miệng, trên vùng mắt có vết thương mi dưới mắt trái rách xuống cánh mũi, lộ xương.
Vì vết thương rất lớn nên chúng tôi phải khâu gần 70 mũi, những vết thương này có nguy cơ nhiễm trùng rất cao.
Vì vậy trong quá trình làm, bác sĩ phải hết sức cẩn thận, tỉ mỉ để cắt lọc, làm sạch để tránh nhiễm trùng.
Hiện sau phẫu thuật, bệnh nhân đã ổn định, được hướng dẫn tiêm phòng uốn ván, tiêm phòng dại và huyết thanh kháng dại.
Theo bác sĩ Trần Quang Đại, phòng tư vấn tiêm chủng vaccine Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Vì vết thương ở vùng mặt nên ngoài tiêm phòng uốn ván, bệnh nhân cần được tiêm phòng dại đầy đủ, kể cả vaccine và huyết thanh kháng dại.
Bác sĩ Đại cũng cho biết thêm, hiện tại phòng tư vấn tiêm chủng vaccine, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp đến tiêm phòng dại do chó mèo và cả động vật hoang dã cắn.
Riêng chỉ trong buổi sáng ngày 9 tháng 4 năm 2024, tại cơ sở Kim Trung đã có 20 người dân đến tiêm vaccine phòng dại và 5 trường hợp tiêm huyết thanh kháng dại.
Vì vậy, để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra, bác sĩ Đại khuyến cáo khi bị chó cắn.
Người dân nên đến các cơ sở y tế để được sơ cứu, vệ sinh, sát khuẩn lại vết thương và tư vấn tiêm phòng dại.
Tiêm phòng dại càng sớm càng tốt nếu người dân bị chó cắn vào các vị trí như đầu mặt cổ, bộ phận sinh dục, đầu bàn tay.
Hay các trường hợp đa chấn thương với vết thương rộng, sâu phải đi tiêm phòng dại ngay, đầy đủ cả vaccine và huyết thanh kháng dại.
Mùa hè nắng nóng là thời điểm những bệnh truyền nhiễm có thể bùng phát, đặc biệt là bệnh dại.
Vì thế người dân không nên chủ quan, những hộ gia đình có nuôi chó nên cho chó được tiêm phòng đầy đủ.
Nếu cho chó đi ra ngoài nên dọa mõm để phòng bệnh cho cộng đồng.
Chia sẻ về bệnh dại, bác sĩ chuyên khoa 1 Trương Trọng Tuấn, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm cho biết.
Dại thì nó là do một cái con virus nó gây ra.
Thì con virus đó nó có tên khoa học là Lyssavirus.
Thì đặc điểm của con virus này á là nó sống ở trong những cái con động vật có máu nóng.
Chẳng hạn như là chó, mèo hoặc là có thể là dơi, chuột thì nó cũng có.
Khi mà nó sống ở trong những cái con vật đó đó.
Thì nó sẽ làm cho con vật nó có những cái biểu hiện bất thường như là sợ ánh sáng, sợ tiếng động.
Rồi tăng tiết đàm nhớt, rồi kích thích, dễ tấn công người khác.
Nên khi mà cái con vật nó bị bệnh dại á, nếu mà mình á, vô tình mình tiếp xúc với nó đó.
Thì có khả năng là nó sẽ tấn công mình.
Đặc biệt là những cái con vật mà gần gũi trong cái đời sống hàng ngày như là chó với mèo nè.
Thì khi mà nó cắn hoặc là cào cấu thì nó sẽ tạo vết thương.
Thì khi vết thương có vết thương hở thì những con virus.
Ở trong người những cái con động vật đó thì nó sẽ lây lan qua sang mình.
Và từ những vết thương đó nó sẽ tấn công, nó đi theo những cái dây thần kinh ngoại biên.
Và tấn công vào cái hệ thần kinh trung ương và cuối cùng là nó sẽ đi về não.
Khi mà mình lỡ mà mình bị những cái con vật á, chẳng hạn như chó mèo nó cắn.
Hoặc là nó cào xước mình mà mình có vết thương á.
Thì mình phải lập tức là mình phải nhốt cái con vật đó lại.
Mình theo dõi và mình phải đi rửa cái vết thương đó.
Phải rửa dưới vòi nước sạch khoảng 15 phút.
Nếu mà có xà phòng thì mình rửa bằng xà phòng hoặc là rửa bằng các dung dịch sát khuẩn như là.
Iodine hay là cồn 70 độ hoặc là oxy già, mình rửa sạch vết thương. Rồi sau đó mình sẽ băng bó lại.
Nếu mà vết thương trầy xước nhẹ đó thì mình không có cần phải tới cơ sở y tế liền.
Nếu mà lúc đó là nửa đêm chẳng hạn thì mình có thể để tới sáng hôm sau mình đi.
Còn nếu mà mình có vết thương mà nó rách sâu.
Vết thương nó rộng, chảy máu nhiều thì mình phải lập tức đi đến các cơ sở y tế gần nhất.
Để cho các y bác sĩ người ta xử trí cái vết thương cho mình.
Sau khi xử lý vết thương xong thì có thể là mình sẽ phải chích ngừa uốn ván và chích ngừa dại.
Có nguy cơ bị mắc bệnh dại, chẳng hạn như là bị chó mèo cắn hay là có bị vết thương hở.
Thì tốt nhất là mình phải đi chích ngừa vaccine dại.
Thì khi mà mình chích ngừa thì trong cơ thể mình nó sẽ tạo kháng thể.
Khi mà nó tạo kháng thể đủ nhiều thì cái nó có tác dụng bảo vệ cơ thể.
Chống lại cái con virus bệnh dại.
Thì thật sự á, những cái phương pháp nhân gian á, gần như là không có tác dụng đối với con virus dại.
Bởi vì khi mà nó đã xâm nhập vô người rồi đó thì nếu mà mình rửa sạch sẽ, vệ sinh kỹ càng á.
Mình sát khuẩn vết thương thì có thể là nó sẽ giảm được cái lượng virus.
Nhưng mà không thể nào mình chắc chắn là 100% là cái vết thương nó không còn cái con virus dại.
Thì nó vẫn có thể là còn một số con virus dại nó sẽ xâm nhập vào vết thương.
Và nó tấn công vào cái dây thần kinh của mình.
Và nó sẽ từ cái vết thương đó nó đi theo dây thần kinh, nó sẽ về não, nó làm tổn thương não.